Một trong những vấn đề còn tồn tại trong thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 đó là nợ đọng xây dựng cơ bản trên 15.000 tỷ đồng, và điều đáng nói đó là đa phần trong số đó khó có khả năng chi trả.
Theo báo cáo kết quả giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, có 53 trên 63 tỉnh, thành phố có nợ đọng với số tiền khoảng 15.277 tỷ đồng.
Cá biệt đã có địa phương mất khả năng thanh toán.
Đồng bằng sông Hồng và Bắc Trung Bộ, hai khu vực có phong trào xây dựng nông thôn mới dẫn đầu cả nước là hai khu vực này có số nợ đọng lớn nhất, chiếm tới 75,3% số nợ đọng của cả nước.
Tổng số nợ đọng của 15 địa phương có số nợ cao nhất chiếm tới 80,7% tổng số nợ đọng của cả nước.
Có tổng số 3.637 xã có nợ đọng chiếm đến 46,9% của cả nước.
Với mức nợ bình quân trên 4 tỷ đồng một xã. Ba tỉnh có số nợ đọng.
Trên nghìn tỷ là Bắc Ninh, Thanh Hóa, Thái Bình.
Hơn 1 xã có nợ đọng cao đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Theo các đại biểu, con số nợ đọng trên 15.000 tỷ là rất lớn do thiếu hướng dẫn cách làm một cách cụ thể ngay từ khi triển khai và nhiều xã chạy đua theo thành tích.
Vấn đề giờ đây là giải pháp xử lý khoản nợ lớn này để người dân yên tâm xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu kinh tế nông nghiệp.
Con số 15.000 tỷ cũng là một con số lớn.
Nhưng mà cái quan trọng hơn.
Là con số đó nó khi mà nó đặt cạnh những cái con số nợ đọng xây dựng cơ bản khác mà trước đây chúng ta đã thực hiện thì nó sẽ thành một cái con số rất là lớn.
Bây giờ phải cân đối các nguồn lực từ trung ương tới địa phương.
Với các cái xã mà đã xây dựng các công trình mà chưa có cái kinh phí thanh toán ấy, thì ví dụ có thể cho ứng trước rồi trừ vào những năm sau chẳng hạn.
Thế hoặc là tóm lại là cái địa phương đó vẫn phải có trách nhiệm với cái khoản nợ của mình.
Việc mà chúng ta giám sát kiểm tra cái con số này cho cái giai đoạn 2016 2020, giai đoạn tiếp theo là cái việc là cần phải là quan tâm.
Chúng ta phải tìm cách mà khắc phục cái việc mà cân đối cái ngân sách nguồn lực để không có gây áp lực nhiều lên nợ đọng, nợ lãi và cái gốc phải trả, nợ tín dụng nhiều.
Nợ đọng nhiều là một cái bài toán.
Phải cân nhắc tới.